Chuyển sang những thông tin chúng tôi vừa cập nhật về những diễn biến của cơn bão số 9 hiện đang gây nhiều thiệt hại nặng nề cho các tỉnh miền Trung.
Tại nhiều địa phương, hàng nghìn ngôi nhà của người dân đã bị tốc mái, hàng chục trụ sở cơ quan, trường học bị hư hại nặng nề, cuộc sống của người dân bị tê liệt.
Sau 3 giờ bão số 9 đổ bộ vào trung tâm thành phố Quảng Ngãi, tỉnh Quảng Ngãi, trên các tuyến đường như Hùng Vương, Quang Trung, Lê Lợi, nhiều cây cối ngã đổ đè lên nhà dân và các khu dịch vụ công cộng khác.
Do sức gió lớn nên nhiều cây cổ thụ ngã chắn ngang các tuyến đường chính của thành phố.
Các ba nô cổng trào ở các tuyến phố, đường lớn, hệ thống thông tin, điện và nhiều thiết bị công cộng khác cũng bị hư hỏng do bão số 9.
Đến chiều nay, nhiều tuyến đường nội thành của thành phố Quảng Ngãi vẫn chưa thể thông tuyến do cây lớn chưa được di rời.
Ngay sau khi bão đi qua, ngành chức năng của địa phương đang nỗ lực để giải phóng, thông đường các tuyến huyết mạch, bảo đảm lưu thông an toàn cho người và phương tiện tham gia giao thông.
Tính đến khoảng 17 giờ chiều nay tại thành phố Đà Nẵng, mưa và gió lớn vẫn tiếp tục mạnh lên khiến nhiều cây xanh bị gãy đổ, nhiều nhà tốc mái hoặc vỡ kính.
Để bảo đảm an toàn cho người dân, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên điện lực Đà Nẵng đã tạm ngừng cấp điện ở một số khu vực.
Hiện Điện lực Đà Nẵng đang theo dõi chỉ đạo các đơn vị khẩn trương xử lý khắc phục, khôi phục cấp điện cho khách hàng, bảo đảm an toàn trong thời gian sớm nhất.
Đồng thời khuyến cáo người dân khi phát hiện sự cố điện, báo ngay qua số hotline, đặc biệt không tự sửa chữa điện gia đình khi mưa gió, tắt các aptomat thiết bị ngoài trời khi ngập nước hoặc ẩm ướt cao.
Tại Kon Tum, cơn bão số 9 đã gây ra mưa lớn từ đêm 27 tháng 10, làm nhiều tuyến đường bị sạt lở.
Cầu sắt bị cuốn trôi gây cô lập, chia cắt hàng trăm hộ dân, nhiều diện tích hoa màu của người dân ngập sâu trong nước.
Chính quyền các huyện cũng đã di rời nhiều hộ dân tại các nơi nguy cơ lũ quét, sạt lở cao đến nơi an toàn.
Tỉnh Con Tum đã chỉ đạo tất cả các huyện thành phố huy động mọi nguồn lực ứng phó với bão số 9.
Theo tin của phóng viên Đài truyền hình tỉnh Bình Định, trưa nay, bão số 9 đã đi vào đất liền các tỉnh thành miền Trung, trong đó có Bình Định và gây ảnh hưởng trực tiếp.
Trên nhiều tuyến đường của thị xã Hoài Nhơn, gió lớn thổi liên tục đã làm nhiều cây cối ngã đổ, nhiều nhà dân bị tốc mái.
Lượng mưa cũng bắt đầu dồn dập hơn từ trưa nay khi bão ngày càng đi sâu vào đất liền.
Tỉnh Bình Định cũng yêu cầu Ủy ban nhân dân thị xã Hoài Nhơn kiểm tra rà soát và bảo đảm đầy đủ nhu yếu phẩm cần thiết cho các hộ dân ở các điểm di rời tránh trú bão.
Phối hợp với các ngành chức năng và lực lượng vũ trang, huy động lực lượng phương tiện, tập trung vào các nhiệm vụ cấp bách, bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân vùng nguy hiểm của bão đi qua, nhất là các vùng trũng thấp, các điểm neo đậu tàu cá.
Ứng trực 24 trên 24, sẵn sàng ứng cứu ngư dân khi có yêu cầu.
Do ảnh hưởng của cơn bão số 9 đã gây nhiều thiệt hại cho tỉnh Quảng Nam, nhiều cây cối gãy đổ, nhà cửa bị tốc mái. Đặc biệt, tuyến quốc lộ 1A qua địa bàn huyện Núi Thành, cây cối ngã đổ khiến một làn đường bị ách tắc cục bộ.
Hiện hoàn lưu của cơn bão số 9 vẫn còn gây gió lớn, do đó, để bảo đảm an toàn tính mạng cho nhân dân, chính quyền tỉnh Quảng Nam vẫn chưa cho người dân đi sơ tán di rời trở về nhà. Đến thời điểm này, tỉnh Quảng Nam chưa ghi nhận trường hợp sự cố nào thiệt hại về người.
Thưa quý vị và các bạn, mặc dù không đổ bộ trực tiếp, tuy nhiên cơn bão số 9 đã gây thiệt hại nặng nề cho tỉnh Quảng Nam. Tuyến quốc lộ 1A đoạn qua xã Tân Bắc đến xã Thương Hai, huyện Núi Thành, toàn bộ cây xanh đã ngã đè lên đường dây điện và tràn xuống lòng đường gây ách tắc giao thông cục bộ. Toàn bộ lưu lượng phương tiện qua tuyến giao thông này phải di chuyển qua phần đường còn lại. Chúng tôi sẽ tiếp tục cập nhật thống kê thiệt hại ở những bản tin tiếp theo.
Theo thông tin của Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó bão số 9, tính đến thời điểm này, cơn bão đã làm hai người tử vong, hàng nghìn ngôi nhà bị tốc mái và chìm trong nước lũ.
Tính đến thời điểm này thì Quảng Ngãi đang là tỉnh chịu thiệt hại nặng nề nhất của cơn bão số 9.
Bão số 9 quét qua khiến một người dân tại tỉnh Gia Lai thiệt mạng do sập lán trú bão, hai người bị thương ở Bình Định, 1.099 ngôi nhà ở các tỉnh miền Trung bị tốc mái hư hỏng.
Hơn 400 hộ dân ở Bình Định ngập trong nước lũ. Hiện có khoảng 500 hộ dân với 1.600 nhân khẩu, chủ yếu là người dân tộc thiểu số Ba Na của tỉnh Kon Tum bị chia cắt.
Trên biển, hai tàu cá tỉnh Bình Định bị chìm, một tàu đang phải neo đậu ngoài biển để chống gió bão. Đến thời điểm này, cơ bản các tàu thuyền khác đã di chuyển vào nơi tránh trú bão an toàn.
Từ đêm nay đến ngày 31 tháng 10, khu vực từ Nghệ An đến Quảng Bình có mưa rất to, với tổng lượng mưa phổ biến từ 200 đến 400 mm một đợt. Riêng Nam Nghệ An và Hà Tĩnh có nơi trên 500 mm. Bão số 9 hiện đã suy yếu dần.
Trước việc bão số 9 đã đổ bộ vào đất liền nước ta, Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó bão số 9 đã tổ chức họp khẩn tại thành phố Đà Nẵng. Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng, trưởng Ban chỉ đạo tiền phương đã chủ trì cuộc họp.
Phát biểu tại cuộc họp, Phó Thủ tướng đã yêu cầu các thành viên ban chỉ đạo và các địa phương tập trung ứng phó, giảm thiểu thiệt hại của bão, trên hết là phải bảo đảm an toàn tính mạng cho người dân.
Phó Thủ tướng Trịnh Đình Dũng đã thống nhất với Bộ trưởng Bộ Quốc phòng điều hai tàu hải quân và hai tàu kiểm ngư từ Cam Ranh ra cứu hộ tàu cá BD 98658 TS đang gặp nạn trên vùng biển Bình Định.
Dự kiến khoảng 20 giờ tối nay, các tàu cứu hộ sẽ tiếp cận tàu cá gặp nạn.
Hiện sức khỏe của các thuyền viên trên tàu cá gặp nạn ổn định. Cơn bão này sẽ tiếp tục đi vào đất liền trong những giờ tới.
Phó Thủ tướng yêu cầu các địa phương bảo đảm đồ ăn nước uống đầy đủ cho người dân tại nơi tránh trú bão.
Các điểm tránh trú, người dân không được chủ quan, phải giữ tuyệt đối an toàn, không để xảy ra tai nạn sự cố khi bão đổ bộ.

Tính đến 15 giờ chiều nay, mưa gió lớn ngày càng tiếp tục mạnh lên tại Đà Nẵng và các tỉnh bị ảnh hưởng bởi cơn bão số 9.
Nhiều cây xanh gãy đổ, nhà lợp tôn tốc mái, tuy nhiên chưa có thống kê thiệt hại do bão số 9.
Trước ảnh hưởng của bão số 9, Tập đoàn Điện lực Việt Nam cho biết đã thực hiện cắt điện chủ động tại các tỉnh.
Để bảo đảm an toàn cho thiết bị con người trong mưa bão.
Tại tỉnh Quảng Ngãi, điện đã bị cắt hoàn toàn.
Còn các tỉnh như Bình Định, Quảng Nam, Phú Yên, Gia Lai và thành phố Đà Nẵng thì bị cắt điện từ 20 đến hơn 90%.
Để có thông tin cụ thể về việc này thì phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi nhanh với ông Hoàng Ngọc Thạch.
Phó trưởng ban quan hệ cộng đồng Tổng Công ty Điện lực miền Trung.
Xin chào ông, hiện tại bão số 9 đang quét qua các tỉnh miền Trung.
Vậy ông có thể cho khán giả của truyền hình nhân dân được biết tình hình của bão ảnh hưởng.
Đến ngành điện hiện nay như thế nào?
Do ảnh hưởng của bão số 9, các tỉnh từ Quảng Trị đến Phú Yên và khu vực Tây Nguyên có gió mạnh.
Dập từng cơn và mưa lớn làm ảnh hưởng đến tình hình cung cấp điện của Tổng ty Điện lực miền Trung.
Cụ thể, về lưới điện 110, các đơn vị đã chủ động cắt điện và bị sự cố 37 đường dây 110 kV và 18 trạm biến áp 110 kV.
Về lưới điện trung áp, toàn Tổng ty Điện lực miền Trung đã mất điện 20.748 trạm.
Hiện đã khôi phục được.
Còn lại 17.129 trạm đang tiếp tục được khôi phục và cấp điện cho khách hàng.
Vậy từ những ảnh hưởng trên, điện lực miền Trung sẽ triển khai thế nào để khắc phục các sự cố về điện?
Hiện nay, lãnh đạo Tổng ty Điện lực miền Trung đã phân công các đoàn công tác đến các tỉnh để chỉ đạo khắc phục hậu quả do bão số 9 gây ra.
Đồng thời huy động nhân lực, vật lực tại các đơn vị trực thuộc tổng ty và các đơn vị bạn để khẩn trương xử lý.
Khôi phục cấp điện sớm nhất cho khách hàng.
Một lần nữa xin được cảm ơn ông.
Liên quan đến công tác cứu hộ cứu nạn ba tàu cá gặp nạn trên vùng biển Bình Định.
Ban chỉ đạo tiền phương ứng phó bão số 9 đã thống nhất điều động thêm thuyền kiểm ngư.
Cố gắng tiếp cận cứu nạn một tàu cá hiện đang trôi giạt và 26 ngư dân của hai tàu cá bị chìm.
Đồng thời sẵn sàng triển khai máy bay nếu thời tiết thuận lợi.
Dự kiến khoảng từ 20 đến 21 giờ ngày hôm nay.
Lực lượng cứu hộ sẽ tiếp cận được với các tàu cá đang bị nạn. Hiện nay đã có 2 tàu bị phá nước và trong đó là 26 ngư dân của chúng ta đã phải rời tàu. Còn một tàu Bình Định nữa là còn 12 thuyền viên vẫn ở khu vực đó.
Và chờ lực lượng cứu nạn. Ngay sau khi nhận được thông tin thì Trung tâm Quốc gia điều hành tìm kiếm cứu nạn đã tham mưu cho thủ trưởng các cấp và báo cáo với lãnh đạo ủy ban để thực hiện các biện pháp ngay để khẩn cấp cơ động đến vị trí cứu các thuyền viên tàu bị nạn của nhóm.
Tàu Bình Định. Và đêm ngày hôm qua, rạng sáng ngày hôm nay lúc 0 giờ 45 phút thì biên đội tàu kiểm ngư 467 và 473 đã cơ động từ khu cảng Cam Ranh.
Ra vị trí để tìm kiếm cứu nạn.
Trên đường đi thì báo cáo các đồng chí hiện nay là tàu biên đội tàu tìm kiếm cứu nạn đã liên hệ được qua vệ tinh.
Đối với cái tàu cá bị nạn của Bình Định trên 12 lao động.
Và dự kiến là chúng ta sẽ đi hết tốc độ đến khoảng độ 20 hoặc 21 giờ đêm ngày hôm nay.
Thì sẽ tiếp cận và cứu nạn tàu bị nạn.
Cũng như là các ngư dân chúng ta đang rời tàu ở trên biển.